Theo bản tin dịch COVID-19 vào ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết là trong ngày ghi nhận số bệnh nhân khỏi kỷ lục với 28.857 ca, cao hơn gấp 5 lần số ca mắc mới.
Tính từ 17 h ngày hôm qua ngày 1 tháng 10 cho tới 17 h ngày hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 5.490 ca nhiễm mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nhiều nhất với 2.723 ca.
Về công tác tiêm chủng, trong ngày mùng 1 tháng 10 đã có 760.643 liều vaccine COVID-19 đã được tiêm. Như vậy là tổng số liều vaccine được tiêm là hơn 43.650.000 liều.